Cơ sở này thừa nhận mặc dù đã được cơ quan chức năng cho ký cam kết dừng hoạt động để phòng chống dịch covid mười chín.
Tuy nhiên vì lợi nhuận nên vẫn lén lút đón khách khi có yêu cầu.
Phòng An ninh Đối ngoại Công an tỉnh Hà Nam cho biết vừa xử phạt vi phạm hành chính 8 doanh nghiệp và cơ sở lưu trú.
Vi phạm quy định về xuất nhập cảnh với số tiền gần 70 triệu đồng.
Nhằm phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19, Phòng An ninh Đối ngoại Công an tỉnh Hà Nam tổ chức kiểm tra kiểm soát công tác cư trú của người nước ngoài trên địa bàn.
Theo đó, từ ngày 12 tháng 5 đến nay, đơn vị đã phối hợp với công an các huyện, thị xã, thành phố tiến hành kiểm tra 237 doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Qua kiểm tra đã phát hiện tiến hành xử phạt hành chính 4 doanh nghiệp, 4 cơ sở lưu trú về hành vi không khai báo tạm trú cho người nước ngoài theo quy định.
Và hai người nước ngoài nhập cảnh cư trú trái phép với tổng số tiền gần 80 triệu đồng.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk cho biết vừa tiến hành khởi tố và bắt tạm giam 7 đối tượng.
Đều trú tại thị trấn Ea Ca để điều tra về hành vi giết người.
Nhóm đối tượng gồm Y Khoan Bờ Giá, Y Henry Nie, Y Nim Nie, Y Joseph Nie, Y Quynh Mlo, Y Phôn Nie và Y Bin Blo.
Theo kết quả điều tra, do có mâu thuẫn từ trước với Iniko Demnie Kazam, trú tại xã Eda, huyện Eka.
Nên khi gặp nhau, các đối tượng trên đã dùng dao dựa, gậy sắt đuổi đánh.
Kết quả giám định, Inico bị thương ở phần đầu, nứt khỉu tay phải và cẳng chân phải.
Căn cứ theo quy định của pháp luật, cơ quan công an đã bắt và xử lý 7 đối tượng trên về hành vi giết người.
Sử dụng công nghệ cao để tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức mua bán số lô số đề và cá độ bóng đá trên mạng internet.
Chín đối tượng do Nguyễn Văn Tuân, trú tại xã Tân Lập, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên cầm đầu.
Vừa bị công an tỉnh Hưng Yên và một số đơn vị nghiệp vụ bắt giữ.
Các đối tượng khai nhận đã tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức mua bán số lô số đề qua tin nhắn.
Zalo, Facebook, cá độ bóng đá qua trang web bmg8899net.
Điều tra sơ bộ xác định lượng tiền giao dịch của đường dây này từ đầu năm 2021 đến nay lên đến trên 500 tỷ đồng.
Số tăng vật thu giữ được của vụ án gồm gần 1 tỷ đồng tiền mặt, 5 xe ô tô các loại, 16 điện thoại di động.
Hai bộ máy vi tính và các thiết bị kết nối mạng internet, phong tỏa 6 tài khoản ngân hàng và nhiều giấy chứng nhận quyền sử.
Đất cùng các giấy tờ tài liệu khác có liên quan đến hoạt động tổ chức đánh bạc và cho vay lãi nặng.
Quá trình điều tra xác định, nhóm đối tượng cầm đầu đường dây còn cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Dưới hình thức bốc bắt họ và lãi ngày, mức lãi suất cao từ 108 đến 300% một năm.
Khi bị hại chưa kịp trả, Tuân đã chỉ đạo đàn em đến đe dọa ném chất bẩn vào nhà.
Sử dụng vũ lực và đe dọa người thân của bị hại. Bước đầu xác định đã có 50 người vay số tiền hàng tỷ đồng.
Tiếp theo là thông tin mới nhất về cơn bão số 1.
Hiện bão đang cách đảo Luzon của Philippines khoảng 270 km về phía tây bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng đông bắc, mỗi giờ đi được từ 20 đến 25 km.
Và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới. Đến 19 h ngày 4 tháng 6, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới.
Ở vào khoảng 21,9 độ Vĩ Bắc, 120,4 độ Kinh Đông, cách đảo Luzon của Philippines khoảng 350 km về phía bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Trong ngày hôm nay, ở vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển giới hạn.
Từ vĩ tuyến 15 đến 22 độ Vĩ Bắc, kinh tuyến từ 117 đến 120 độ Kinh Đông, có mưa, gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai ở vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông, cấp